Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp với Tổ chức Công nghiệp Điện toán Châu Á Châu Đại Dương viết tắt là Asocio.
Tổ chức hội nghị thượng đỉnh về thành phố thông minh Asocio 2018 Hà Nội với chủ đề.
Xây dựng thành phố thông minh hơn, an toàn hơn bằng các giải pháp số nhằm chia sẻ tầm nhìn.
Chiến lược và kinh nghiệm xây dựng đô thị thông minh.
Trong năm nay, thủ đô Hà Nội của Việt Nam được lựa chọn là thành phố đầu tiên mở đầu.
Trong chuỗi hoạt động quan trọng của Associo dành cho các nước thành viên.
Hà Nội là một trong số những siêu đô thị trên thế giới về diện tích và quy mô dân số.
Tốc độ đô thị hóa và gia tăng dân số cơ học nhanh chóng dẫn đến rất nhiều thách thức trong vấn đề về quy hoạch.
Ùn tắc giao thông, an ninh, y tế, giáo dục, năng lượng, phát triển nhà ở, xử lý ô nhiễm môi trường.
Phát biểu khai mạc hội nghị, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội khẳng định.
Hà Nội sẵn sàng hướng tới một mô hình thông minh mang lại sự tiện ích, an toàn, thân thiện cho mọi người dân.
Dựa trên nền tảng ứng dụng những công nghệ chủ chốt của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau chia sẻ và thảo luận nhiều vấn đề nóng được đặt ra dành cho Hà Nội nói riêng.
Và các thành phố đô thị nói chung như mô hình nào, phương thức nào để triển khai đô thị thông minh.
Tính bền vững của đô thị thông minh trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cần hoạch định xây dựng các chính sách như thế nào để tạo điều kiện thuận lợi cho việc xây dựng một thành phố thông minh?
Vấn đề đào tạo nguồn nhân lực, xây dựng chiến lược chuyển đổi số, xây dựng hạ tầng kết nối số và an ninh mạng.
Xây dựng hệ sinh thái đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp sẽ được thực hiện như thế nào?